Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Bangladesh sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiếp Tổng bí thư Đảng Cộng sản Bangladesh Shah Alam và lãnh đạo của Đảng đến chào.
Và tiếp Chủ tịch Đảng Công nhân Bangladesh, Chủ tịch Ủy ban Phúc lợi Xã hội của Quốc hội Bangladesh, ông Rashed Khan Menon.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vinh dự đến thăm Bangladesh diễn ra đúng dịp hai nước kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao nhằm củng cố tăng cường hữu nghị.
Tăng cường hợp tác trên các kênh chính đảng, ngoại giao nhân dân.
Việt Nam cảm ơn Bangladesh đã ủng hộ trong công cuộc giải phóng đất nước và xây dựng đất nước, trong đó có đóng góp của Đảng Cộng sản Bangladesh.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, hai đảng đã duy trì quan hệ bằng những cuộc tiếp xúc qua các thời kỳ.
Các cuộc hội đàm, hội kiến với các nhà lãnh đạo Bangladesh trong chuyến thăm lần này cũng nhằm thống nhất những định hướng hợp tác quan trọng giữa hai nước trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ trong chiến lược phát triển, Đảng Cộng sản Việt Nam đã đề ra các mục tiêu phát triển hùng cường trong thời gian tới.
Và để đạt được các mục tiêu đó thì ngoài sự nỗ lực nội lực, Việt Nam rất cần sự ủng hộ của bạn bè truyền thống, trong đó có các chính đảng như Đảng Cộng sản Bangladesh.
Chủ tịch Quốc hội chuyển lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới Tổng Bí thư và ban lãnh đạo Đảng Cộng sản Bangladesh.
Tổng bí thư Đảng Cộng sản Bangladesh Shah Alam cảm ơn Chủ tịch Quốc hội dành thời gian tiếp, bày tỏ tình đoàn kết với nhân dân Việt Nam.
Và khâm phục ý chí chiến đấu chống thực dân đế quốc của Việt Nam trước đây cũng như xây dựng đất nước phát triển ngày nay.
Hợp tác truyền thống, Tổng bí thư Đảng Bangladesh mong muốn hai nước sẽ tăng cường hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Ngài Tổng Bí thư Đảng chúc mừng thành quả Việt Nam xây dựng và phát triển đất nước của Việt Nam, mong muốn Việt Nam sẽ trở thành đối tác phát triển của Bangladesh.
Tại cuộc tiếp Chủ tịch Đảng Công nhân Bangladesh, Chủ tịch Ủy ban Phúc lợi Xã hội của Quốc hội Bangladesh ông Rashad Khan Menon.
Chủ tịch Quốc hội trân trọng cảm ơn nhân dân Bangladesh và các lực lượng cánh tả Bangladesh đã luôn ủng hộ Việt Nam trong cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc trước đây.
Cũng như phát triển kinh tế xã hội, hội nhập quốc tế ngày nay.
Mươi năm qua kể từ khi chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao, Chủ tịch Đảng Công nhân Bangladesh khẳng định.
Quan hệ Việt Nam Bangladesh đã phát triển trên mọi lĩnh vực, trong đó quan hệ thương mại, đầu tư những năm gần đây đã đạt nhiều kết quả tích cực.
Khẳng định Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống với Bangladesh trên tất cả các kênh, các lĩnh vực.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Công nhân Bangladesh tăng cường trao đổi kinh nghiệm, lý luận và thực tiễn về công tác xây dựng Đảng, xây dựng và phát triển đất nước trong bối cảnh hiện nay.
Nhất trí tăng cường hợp tác, trao đổi đoàn giữa thanh niên hai nước bởi thanh niên chính là tương lai của đất nước, đóng vai trò nòng cốt trong quan hệ hai nước thời gian tới.